Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Tổng Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Đại tướng Syafruddin đang có chuyến thăm làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chào mừng Đại tướng Syafruddin, Phó Tư lệnh và đoàn đại biểu cấp cao cảnh sát Indonesia.
Sang thăm chính thức Việt Nam và làm việc với Bộ Công an.
Thủ tướng vui mừng nhận thấy quan hệ Việt Nam Indonesia không ngừng phát triển trên mọi lĩnh vực.
Và đã được nâng cấp thành đối tác chiến lược vào tháng 6 năm hai nghìn mười.
Hiện nay hai bên đang triển khai chương trình hành động Việt Nam Indonesia giai đoạn 2015.
Thủ tướng đánh giá quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia trong những năm qua phát triển tốt đẹp.
Thông qua trao đổi đoàn cấp cao, chia sẻ thông tin phòng chống tội phạm xuyên quốc gia như buôn bán ma túy.
Mua bán người, tội phạm sử dụng công nghệ cao, phối hợp bảo đảm an ninh, an toàn cho công dân nước này.
Tại nước kia, bảo đảm an toàn cho các chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước. Về phần mình, Phó Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia Syafruddin.
Trong các lĩnh vực an ninh, trong đó vấn đề chống khủng bố đang là vấn đề nhức nhối của thế giới hiện nay.